Quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình Nhân dân. Thưa quý vị.
Gió đông ẩm ngày càng suy yếu, vì thế dự báo trong đêm nay và sáng sớm ngày mai.
Ở khu vực phía Đông Bắc Bộ chỉ còn mây nhiều.
Cục bộ một số nơi ở ven biển và vùng đồng bằng là có lúc có mưa nhưng không đáng kể.
Sang ngày mai, gió ẩm yếu đi nhanh và rút gần như hoàn toàn về phía biển.
Trong khi đó, vùng áp thấp phía Tây lại mở rộng hơn.
Khiến cho thời gian nắng đến sớm hơn và cường độ cũng gia tăng.
Dự báo trong ngày mai nắng nóng sẽ mở rộng hơn về phía đông.
Và gần như toàn bộ phía Tây Bắc Bộ sẽ xảy ra nắng nóng với nhiệt độ từ 34 đến 36 độ.
Trong đó ở khu vực các tỉnh Lai Châu, Điện Biên, Sơn La và cả Hòa Bình.
Là những vùng có nắng nóng gai gắt, có nơi đặc biệt gai gắt với nhiệt độ cao nhất trong ngày.
Phổ biến từ 36 đến 38 độ, có nơi trên 39 độ.
Còn ở phía đông, khu vực các tỉnh Hà Giang, Cao Bằng, Tuyên Quang.
Trở xuống khu vực Phú Thọ, Thái Nguyên, Bắc Giang, Quảng Ninh, Hải Phòng, Nam Định.
Và cả thủ đô Hà Nội. Trong ngày mai đều có nắng ngay từ sáng và nhiệt độ về trưa và chiều.
Sẽ tăng lên ngưỡng từ 32 đến 34 độ nên trời cũng khá oi nóng.
Quá trình suy yếu của gió biển và sự mở rộng của vùng áp thấp nóng phía Tây.
Cũng mang đến nắng sớm cho miền Trung.
Tuy nhiên, nắng nóng vẫn chủ yếu tập trung ở khu vực vùng núi phía Tây.
Của các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Phú Yên.
Với ngưỡng nhiệt cao từ 35 đến 37 độ, có nơi trên 38 độ.
Trong khi đó, các vùng ven biển của Thanh Hóa đến Hà Tĩnh.
Và khu vực từ Khánh Hòa đến Bình Thuận có nắng nhưng không quá gắt.
Nên nhiệt độ phổ biến giao động từ 31 đến 34 độ.
Với khu vực Nam Bộ và Tây Nguyên, tình trạng nắng nóng đã kéo dài khá nhiều ngày.
Dự báo trong ngày mai, cả Tây Nguyên và Nam Bộ vẫn duy trì thời tiết nắng nhiều và khá nóng.
Trong đó ở Nam Bộ tâm nóng vẫn sẽ là các tỉnh ở miền Đông.
Như tại Tây Ninh, Bình Phước, Bình Dương và Đồng Nai với mức nhiệt từ 37 đến 38 độ.
Có nơi cao hơn, tức là ở ngưỡng nắng nóng gay gắt, có nơi đặc biệt gay gắt.
Còn ở các tỉnh miền Tây, nhiệt độ phổ biến trong khoảng từ 35 đến 36 độ.
Đối với khu vực Tây Nguyên, hầu hết các nơi đều có mức nhiệt từ 35 đến 36 độ.
Chỉ riêng Ayunpa của Gia Lai hay là Cát Tiên.
Ở Lâm Đồng là có nhiệt độ ở ngưỡng nắng gắt trên 37 độ.
Trên biển, dự báo trong đêm nay và ngày mai hầu khắp vùng biển nước ta.
Đều có được tình trạng thời tiết tốt, trời nắng, ít mưa và gió nhẹ.
Sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.